Trước khi bắt đầu phiên chất vấn của Thủ tướng Chính phủ, rất nhiều đại biểu bày tỏ sự kỳ vọng rằng.
Thủ tướng sẽ thay mặt chính phủ giải quyết những vấn đề còn chưa được giải quyết rõ ràng.
Trong 2 ngày chất vấn vừa qua của 4 vị trưởng ngành.
Tôi hy vọng rằng là những vấn đề mà các bộ trưởng chưa trả lời được trong cái hai cái phiên chất vấn của 2 ngày nay.
Thì những vấn đề đó là sẽ được là Thủ tướng Chính phủ trả lời tốt và sẽ mong muốn là Thủ tướng Chính phủ đưa ra những giải pháp nó tốt hơn.
Thì tôi nghĩ chắc chắn là như thế.
Vì dù sao đi nữa thì thủ tướng cũng là người đứng đầu của một cái đất nước và cái người điều hành quản lý hết.
Thì chắc chắn Thủ tướng sẽ nắm được vấn đề và mong rằng là Thủ tướng sẽ có những giải pháp.
Nhất là những cái vấn đề mà hiện nay một số cái đại biểu.

Chưa có cái giải quyết hoặc chưa có đề ra được giải pháp lâu dài hơn và triệt để hơn.
Tôi nghĩ là những cái vấn đề trăn trở, bức xúc của cử tri cũng như đại biểu Quốc hội đó.
Mà các vị bộ trưởng đã trả lời có thể đạt, có thể chưa đạt như mong muốn.
Thì những vấn đề còn lại đó thì tôi hoàn toàn tin tưởng rằng là với cái tâm huyết, với cái tầm nhìn.
Với cái trí tuệ, kinh nghiệm của Thủ tướng thì Thủ tướng sẽ có cái giải quyết rất là thỏa đáng.
Đáp ứng cái lòng mong đợi của cử tri cả nước.
Tôi cho rằng cái phân phiên chất vấn ngày mai thì Thủ tướng sẽ trả lời và giải trình trước đại biểu.
Cũng như nhân dân những cái tư tưởng hành động của Thủ tướng trong thời gian tới.
Và hy vọng rằng là cái thời gian tới là một cái thời gian mà đổi mới.
Thực hiện được những cái ý định của Thủ tướng trong một cái nhiệm kỳ mới.
Tôi chắc chắn rằng Thủ tướng Chính phủ sẽ làm hài lòng.
Quốc hội và cử tri. Bởi vì bản thân Thủ tướng là cái người rất lăn lộn với công việc của một thủ tướng.
Và công việc của chính phủ.
Đấy là một con người gần dân. Và tôi biết rằng là Thủ tướng là người nắm được rất nhiều những cái thông tin.
Và Thủ tướng là cái người chịu trách nhiệm cao nhất về điều hành của chính phủ.
Cho nên Thủ tướng sẽ tìm được cái câu trả lời chung, cái tiếng nói chung đấy của chính phủ.
Cùng với Quốc hội.
lời chúc quốc dân đồng bào